Ngày 8 tháng 5, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương phối hợp với Hội Tan máu bẩm sinh Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình Thalassemia Beauty Day nhằm hưởng ứng Ngày Thalassemia Thế giới.
Với thông điệp vẻ đẹp từ trái tim.
Người bệnh tan máu bẩm sinh không chỉ suy giảm về sức khỏe mà còn phải chịu nhiều kỳ thị.
Vì hình thức bên ngoài khiến họ khó tìm được việc làm ổn định và cả hạnh phúc cho riêng mình.
Mặc dù sinh ra không may mắn, nhưng nhiều người bệnh vẫn luôn cố gắng vượt lên bệnh tật.
Để sống tự lập, đóng góp những giá trị tích cực cho cộng đồng. Với điều trị bệnh thalassemia thì cái khó khăn của điều trị đó là phải điều trị liên tục suốt cả cuộc đời đối với người bệnh. Về nguyên tắc điều trị của bệnh tan máu bẩm sinh này đó chính là truyền máu và dùng thuốc thải.
Phải truyền máu định kỳ. Với những người mức độ nặng thì có thể tần suất phải truyền máu là 2 tuần đến 3 tuần phải truyền máu một lần rồi. Còn nhẹ hơn một chút thì có thể là 1-2 tháng phải đi truyền máu một lần. Nhưng cái khó là phải trong suốt cả cuộc đời của người bệnh. Sự kiện Thalassemia Beauty Day được tổ chức với hoạt động chính là trang điểm.
Chụp hình lưu giữ những khoảnh khắc đẹp của người bệnh và trao quà tặng cho những người bệnh.
Có nỗ lực vươn lên trong cuộc sống và học tập.
Sự kiện mong muốn tạo thêm động lực cho người bệnh.
Đồng thời đưa đến góc nhìn mới về người bệnh thalassemia cho cộng đồng.